Ngày 24 tháng 11, các doanh nghiệp đầu mối cho biết giá nhiên liệu trên thế giới những ngày qua lao dốc nên kỳ điều hành vào ngày 25 tháng 11, mỗi lít xăng có thể giảm trên 1.000 đồng.
Dữ liệu của Bộ Công Thương cũng cho hay, giá xăng thành phẩm trên thị trường Singapore tính đến ngày 17 tháng 11 với xăng RON 92 và RON 95 giảm lần lượt 7 đến 8% so với kỳ điều hành trước đó.
lần lượt xuống 93,34 đô la Mỹ và 95,89 đô la Mỹ. Giá dầu hỏa cũng quay đầu giảm, có thời điểm ở mức 88 đô la Mỹ một thùng trong bối cảnh tổ chức các nước xuất khẩu dầu lửa OPEC và các đồng minh đưa ra cảnh báo nghiêm trọng đối với một số quốc gia tiêu thụ dầu lớn.
Mặc dù không đề cập đến số liệu cụ thể, OPEC cho biết sẽ thay đổi kế hoạch tăng sản lượng chậm hơn để bù đắp cho lượng thùng dư thừa đã giải phóng.
Trong tháng này, nhóm sản xuất dầu lớn đã nhất trí bám sát kế hoạch nâng sản lượng dầu thêm 400.000 thùng một ngày kể từ tháng 12.
Trong phiên giao dịch vào ngày 23 tháng 11, giá dầu thô ngọt nhẹ WTI của Mỹ giảm 0,4% xuống còn 76,44 đô la Mỹ một thùng.
Cùng lúc, giá dầu thô Brent cũng hạ 0,28% còn 79,49 đô la Mỹ một thùng.
Lãnh đạo một doanh nghiệp đầu mối xăng dầu ở tp hcm cho biết diễn biến dầu trên thế giới đang điều chỉnh giảm mạnh nên kỳ điều hành vào thứ Năm tuần này.
Giá xăng sẽ giảm quanh mức.
Đồng đến 1.200 đồng một lít, còn giá dầu giảm từ 300 đến 400 đồng một lít.
Trong trường hợp nhà điều hành vừa trích quỹ bình ổn vừa cho giảm giá, giá xăng sẽ giảm khoảng 500 đến 600 đồng mỗi lít.
Còn giá dầu sẽ không tác động bởi quỹ mà cho giảm giá theo thị trường.
Đồng quan điểm, một lãnh đạo xăng dầu ở Hà Nội cho rằng sau 5 lần tăng giá liên tiếp.
Nhiều hàng hóa đang chịu sức ép khá lớn nên kỳ điều hành này, Liên Bộ Công Thương Tài chính có thể cho giảm giá theo thị trường và không sử dụng quỹ.
Tại kỳ điều hành ngày 10 tháng 11, mỗi lít xăng tăng 550 đến 660 đồng lên sát 25.000 đồng một lít. Dầu hỏa và diesel giữ nguyên giá trong khi dầu ma rút giảm.
Ở kỳ này, cơ quan điều hành giảm mức chi quỹ bình ổn với tất cả mặt hàng xăng, dầu.
Liên Bộ cũng tiếp tục không trích quỹ bình ổn cho các mặt hàng xăng dầu diesel và tăng trích quỹ với dầu hỏa, dầu ma rút.
Theo đó, mức trích quỹ bình ổn xăng dầu với dầu hỏa là 150 đồng một lít, dầu ma rút là 500 đồng mỗi kg.
Phiên giao dịch sáng ngày 24 tháng 11, vàng tiếp tục đà giảm giá mạnh. Lực bán cắt lỗ theo mức kỹ thuật xuất hiện.
Thị trường khiến giá kim loại quý giảm sâu.
Theo đó, giá vàng miếng SJC sáng ngày 24 tháng 11 giảm thêm 150.000 đồng đến 200.000 đồng một lượng.
Exim Bank mua vào còn 59,2 triệu đồng một lượng và bán ra 59,7 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mua vào với giá 59,15 triệu đồng một lượng và bán ra 59,9 triệu đồng một lượng.
Vàng SJC vẫn đang cao hơn thế giới 10,5 triệu đồng một lượng.
Kim loại quý trên thị trường thế giới sáng ngày 24 tháng 11 giảm 5 đô la Mỹ một ounce so với chiều ngày 23.
Tháng 11 xuống còn 1.791 usd một ounce.
Trong phiên giao dịch Mỹ đêm ngày 23 tháng 11, vàng có lúc xuống sâu 1.781 đô la Mỹ một ounce.
Lực bán cắt lỗ tiếp tục làm cho vàng giảm nhanh.
Thêm vào đó, chỉ số đô la Mỹ tăng mạnh đã làm cho vàng giảm tổng cộng gần 100 đô la Mỹ một ounce trong những ngày qua.
Lợi tức kho bạc Mỹ đã tăng vọt trong tuần này, một phần do sự cải tổ của Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Jerome Powell và các tuyên bố về lạm phát.
Lợi tức trái phiếu kho bạc Mỹ kỳ hạn 10 năm.
Hiện đạt mức cao 1,653%.
Ngày càng có nhiều ý kiến cho rằng Fed sẽ tăng lãi suất sớm hơn nhiều người đã tính.
Trong bài phát biểu mới đây, ông Powell cho biết Fed sẽ tập trung vào việc chống lạm phát.
Nhiều người theo dõi thị trường tin rằng Fed và Powell đã đi sau đường cong trên mặt trận lạm phát.
Và bây giờ có thể cần phải bắt kịp, có thể là do một số thúc đẩy ông Powell từ phía Tổng thống Joe Biden.
Các trường hợp COVID-19 đang gia tăng ở châu Âu và châu Á đã làm giảm tâm lý rủi ro ở những khu vực này trong thời gian gần đây.
Áo hiện bị đóng cửa.
Và các quan chức Đức đang cảnh báo công chúng điều tương tự có thể xảy ra với Đức.
Trong 24 giờ qua, số ca lây nhiễm mới tại Đức tăng thêm hơn 54.250 người, lên 5,472 triệu người.
Tại Anh, con số nhiễm mới cũng tăng cao hơn 42.480 người, lên hơn 9,932 triệu người.
Có một số dữ liệu kinh tế lạc quan được đưa ra từ khu vực đồng euro ngày 24 tháng 11.
Khi chỉ số nhà quản lý thu mua tổng hợp nhanh PMI tăng lên 55,8 trong tháng 11 từ mức 54,2 trong tháng 10.
Thời gian qua, mặc dù ra sức nỗ lực khuyến khích người dân tiêm chủng.
Nhưng các nước châu Âu thừa nhận đã không thành công và buộc phải đưa ra hình thức xử lý.
Những người bài xích vaccine sẽ bị siết hạn chế.
Khi mùa đông đến gần và số ca COVID-19 tăng nhanh trở lại khắp châu Âu.
Một số nước bắt đầu áp dụng những lệnh hạn chế chuyên biệt.
Chỉ nhắm vào bộ phận dân số vẫn đang từ chối vaccine.
Giới chuyên gia y tế nhận định nhóm người này là tác nhân thúc đẩy làn sóng dịch mới xuất hiện.
Xóa tan kỳ vọng hồi phục kinh tế xã hội và đẩy hệ thống chăm sóc sức khỏe cộng đồng vào nguy cơ vỡ trận.
Áo là nước mới nhất áp dụng biện pháp trừng phạt những người không tiêm chủng.
Sau nhiều lần thuyết phục bất thành, chính phủ Áo quyết định cấm người trên 12 tuổi chưa tiêm vaccine ra khỏi nhà.
Trừ mục đích thiết yếu gồm đi học, đi làm, mua nhu yếu phẩm và chăm sóc y tế.
Theo Thủ tướng Alexander Schallenberg, nước này đang làm đúng trách nhiệm bởi nhiệm vụ của chính phủ là bảo vệ nhân dân Áo.
Ông giải thích rằng ông buộc phải hành động khi cơ số nCoV của Áo đã tăng tới 134% trong 2 tuần qua.
Nhiều nước châu Âu cũng chọn hướng đi tương tự, siết chặt kiểm soát dịch tễ đối với người không tiêm vaccine.
Và buộc họ thay đổi quan điểm nếu muốn cuộc sống bình thường trở lại như mọi người.
Giới chức châu Âu cho rằng hành động mạnh tay là quyết định cần thiết để ngăn chặn kịch bản xấu nhất.
Tổ chức Y tế Thế giới tuần qua đánh giá châu Âu tiếp tục trở thành tâm dịch của thế giới.
Các nhà khoa học cảnh báo khoảng nửa triệu người ở châu lục này có nguy cơ tử vong vì COVID-19 trong vài tháng tới nếu xu hướng hiện nay không kìm hãm được.
Trong đầu tuần tháng này, châu Âu đã ghi nhận số ca tử vong tăng 10% và số ca nhiễm mới tăng 7% so với tuần cuối tháng 10.
Phần lớn bệnh nhân nhập viện và tử vong ở các nước Đông Âu, nơi tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Nhưng làn sóng lây nhiễm đe dọa đà phục hồi kinh tế và đợt nghỉ lễ Giáng sinh của cả châu lục.
Kế hoạch bình thường hóa kinh tế xã hội của các nước được xây dựng trên nền móng chiến dịch tiêm chủng toàn dân.
Tuy nhiên, làn sóng bài vaccine đẩy ý tưởng này đến bờ vực thất bại vì virus còn đường lây nhiễm.
Thậm chí có nguy cơ xuất hiện những biến chủng mới khó kiểm soát hơn.
Giáo sư Eva Scherhammer thuộc Đại học E. Wiener cho biết.
Những quy định hạn chế mới tại Áo nhằm hạn chế đáng kể tiếp xúc giữa người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.